Tại Đà Nẵng, đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Đại tướng Đỗ Bá Tỵ.
Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn công tác.
Đã đến thăm chúc Tết tại Bộ Tư lệnh Quân khu 5, gia đình có công với cách mạng trên địa bàn thành phố.
Cùng tham gia đoàn công tác có đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban dân nguyện của Quốc hội.
Tại buổi thăm, đồng chí Đỗ Ba Tị đã biểu dương những kết quả đạt được trong năm qua.
Của cán bộ chiến sĩ trong toàn quân khu, đồng thời lưu ý đến trách nhiệm của người đứng đầu.
Cần phải gương mẫu cho cán bộ chiến sĩ noi theo.
Đảng ủy quân khu cần phải phát huy tinh thần đoàn kết trong toàn lực lượng.
Kịp thời nắm bắt tình hình, làm tốt công tác sẵn sàng chiến đấu, không để bị động, bất ngờ.
Quan tâm đến chính sách hậu phương quân đội, nhất là trong dịp Tết đến xuân về.
Cần có kế hoạch thăm hỏi các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền nơi đóng chân, bảo đảm công tác an ninh quốc phòng.
Góp phần ổn định tạo điều kiện phát triển kinh tế tại địa phương.
Chiều cùng ngày, đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác đã đến dâng hương.
Chúc Tết gia đình Thượng tướng Nguyễn Trơn, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Thăm hỏi và chúc Tết Thượng tướng Huỳnh Ngọc Sơn, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.